Trước tình hình ô nhiễm không khí ngày càng nghiêm trọng, thành phố Hà Nội vừa ra chỉ thị về các biện pháp khắc phục tình trạng ô nhiễm, cải thiện chỉ số chất lượng không khí trên địa bàn.
Theo đó, thành phố Hà Nội yêu cầu Sở Tài nguyên và Môi trường phải công khai các số liệu ô nhiễm không khí trên các phương tiện thông tin đại chúng để người dân biết và có kế hoạch phòng tránh.
Trong trường hợp ô nhiễm không khí có chỉ số AQI trên 300, Sở Giáo dục và Đào tạo phải sắp xếp lịch học phù hợp cho học sinh mầm non và tiểu học.
Sở Y tế xây dựng phương án cụ thể để hướng dẫn người dân các biện pháp phòng ngừa, bảo đảm sức khỏe trong những ngày không khí ở mức xấu, rất xấu và nguy hại.
Ngoài ra, Sở Xây dựng phải rà soát kiểm tra, tăng cường tần suất sử dụng xe hút bụi, hút rác và xe tưới rửa đường những ngày không khí ở mức kém trở lên.
Thành phố Hà Nội chỉ cho phép các xe trọng tải từ 1,5 tấn trở lên chỉ được đi vào thành phố từ vành đai 3 trở vào từ 22 giờ đến 6 giờ sáng ngày hôm sau, đồng thời yêu cầu người dân không đốt rác thải tự phát, đốt rơm rạ và phụ phẩm nông nghiệp.
Các hộ gia đình và sản xuất kinh doanh không sử dụng bếp than tổ ong.